Kính thưa quý vị, những ngày vừa qua, thông tin có thể bị lây virus COVID-19 từ hệ thống thông gió của chung cư.
Khiến cho không ít người dân lo lắng.
Và trước những thông tin này, đại diện của HCDC cho biết hiện nay chưa có nghiên cứu khoa học nào khẳng định.
Là việc virus có thể lây lan qua hệ thống thông gió của chung cư.
Cho đến hiện tại, ngành y tế khẳng định chỉ ghi nhận các ca lây nhiễm covid 19 tại chung cư.
Thông qua tiếp xúc gần, tiếp xúc trong thang máy do giọt bắn gây ra.
Việc có ca F do nguồn lây từ họng thông gió chung cư là chưa thể khẳng định được.
Và hoàn toàn thiếu căn cứ khoa học.
Cho tới bây giờ thì chưa có cái cuộc nghiên cứu khoa học nào mà khẳng định có hay không cái việc này. Thì theo tôi được biết là những cái thắc mắc này xuất phát từ những cái suy luận thôi, những suy luận là virus lây qua đường không khí như vậy thì có khả năng thì trong chung cư có hệ thống thông khí chung chẳng hạn thì có thể lây qua đó. Thì các anh chị cũng biết là virus biến chủng Delta này có thể lây qua không khí nhưng mà nó nằm ở trong cái giọt bắn rất nhỏ.
Hay là nó tồn tại trong không khí một thời gian ngắn nào đó.
Và cái virus này đó khi mà nó ra ngoài môi trường thì nó sẽ cái thời gian nó tồn tại cũng không có lâu.
Đặc biệt nếu mà không khí nóng thì nó gần như là nó chết ngay trong một thời gian ngắn.
Hiện thời các hệ thống thông khí chung cư theo chúng tôi được biết.
Thì họ có cái hệ thống hút gió chung, hệ thống thông gió từ các buồng vệ sinh.
Và đổ vào cái ống chung.
Cứ thế là hút thẳng là đưa lên trời thôi.
Do đó cái khả năng như vậy thì theo cái suy luận như vậy.
Thì cái khả năng mà lây từ người này của cái căn hộ này qua người khác.
Căn hộ khác là gần như không có.
Tại nó hút ra chứ không nó không đẩy vô, nó không có lấy không khí.
Từ cái căn này nó đẩy qua căn kia.
Trả lời như thế nào cả.
Tại vì thật ra cái này thì cần phải có những chuyên gia về dịch tễ học.
Xuống tới tận nơi, tận cái khu vực đó để mình xem thử thực sự như thế nào.
Tại vì nhiều khi có những cái giả định mà nhiều khi nó không đúng.
Có khi là những cái nguồn lây rõ ràng từ những nơi khác.
Ví dụ do tiếp xúc trực tiếp, vân vân.
Mà mình không để ý, mình không thấy, mình không phát hiện ra.
Theo các chuyên gia, nếu hệ thống thông gió thẳng và chỉ hút khí.
Từ các nhà và đường ống, sau đó đưa thẳng lên trời và hút lên.
Không khí từ nhà nọ không chuyển động vào nhà kia.
Thì virus không thể từ nhà nọ sang nhà kia.
Nên không thể lây lan qua đường thông gió.
Đồng thời, tải lượng virus đẩy ra không khí ngoài trời sẽ không đủ để lây nhiễm.
Virus bị nắng diệt một cách tự nhiên sau một thời gian.
Để giảm nguy cơ lây nhiễm Covid 19 ở các chung cư.
F cách ly tại nhà cần mở cửa sổ thường xuyên.
Hạn chế sử dụng máy lạnh, các hộ dân trong chung cư cũng thực hiện tương tự.